Rồi vô tình làm lây lan dịch, F0 liệu có bị truy trách nhiệm hình sự? Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin chiều trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Khác với những bản tin trước, mở đầu bản tin ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ đưa những thông tin mới nhất về diễn biến COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, tỉnh Cát Lâm có dân số hơn 24 triệu người đang cấm dân đi lại do bùng phát ca COVID-19.
Đánh dấu lần đầu một tỉnh ở Trung Quốc bị tình trạng nội bất xuất ngoại bất nhập trong 2 năm qua.
Tỉnh Cát Lâm, Đông Bắc Trung Quốc.
Mới đây đã thông báo toàn bộ 24,1 triệu cư dân bị cấm di chuyển khỏi tỉnh hoặc giữa các địa phương trong tỉnh.
Người ngoại tỉnh cũng không được vào địa phương.
Những người thực sự cần di chuyển phải thông báo cho cảnh sát và sẽ phải cách ly sau khi trở về.
Biện pháp cách ly toàn tỉnh Cát Lâm được áp dụng sau khi nhiều thành phố trực thuộc tỉnh yêu cầu người dân hạn chế đi lại.
Hàng trăm khu dân cư ở thành phố Cát Lâm đã bị phong tỏa từ tuần trước.
Trường Xuân, thành phố công nghiệp với 9 triệu dân gần đó cũng phong tỏa từ hôm 11 tháng 3.
Thị trưởng Cát Lâm và người đứng đầu Ủy ban Y tế Trường Xuân đã bị sa thải vào ngày 12 tháng 3.
Các thành phố nhỏ hơn là Tứ Bình và Đôn Hóa cũng lần lượt bị phong tỏa hôm 10 tháng 3 và 11 tháng 3.
Thành phố Hồn Xuân giáp ranh với Nga và Triều Tiên bị phong tỏa từ hôm 1 tháng 3.
Ba bệnh viện giã chiến đã được thiết lập trong thành phố để điều trị bệnh nhân COVID-19.
Số người nhiễm nCoV tại Trung Quốc vẫn thấp hơn nhiều so với các nước khác trên thế giới.
Nhưng tốc độ lây lan nhanh chóng đã kích hoạt chính sách không Covid linh động.
Trong đó yêu cầu giới chức nhanh chóng xác định và kiểm soát nguồn lây.
Chính quyền thành phố Thâm Quyến, miền Nam Trung Quốc hôm qua yêu cầu toàn bộ 17 triệu cư dân ở nhà.
Trong bối cảnh giới chức tìm cách kiểm soát đợt bùng phát biến chủng Omicron liên quan tới đặc khu Hồng Kông.
Biện pháp này cũng như đình chỉ hệ thống giao thông công cộng.
Sẽ có hiệu lực trong vòng một tuần.
Đây là động thái mở rộng lệnh phong tỏa được áp dụng tại quận thương mại ở trung tâm thành phố trước đó.
Giới chức dự kiến tổ chức 3 đợt xét nghiệm diện rộng đến ngày 20 tháng 3.
Quan chức y tế thành phố cho hay nếu các biện pháp ngăn chặn và kiểm soát không được thực thi quyết liệt và kịp thời.
Rất dễ xảy ra nguy cơ lây lan dịch bệnh diện rộng trong cộng đồng.
Ca nhiễm gia tăng trên toàn quốc khiến chính quyền phải đóng cửa trường học ở Thượng Hải.
Và phong tỏa một số thành phố ở Đông Bắc.
Trong khi 20 tỉnh đang ứng phó với các đợt bùng phát cục bộ do biến chủng Omicron và Delta.
Trung Quốc kiên trì áp dụng chiến lược không Covid từ khi đại dịch bùng phát cuối năm 2019.
Với mục tiêu đưa các ca nhiễm về không bằng các lệnh phong tỏa nghiêm ngặt, xét nghiệm hàng loạt.
Và truy vết tiếp xúc nhằm khoanh vùng và loại bỏ ổ dịch ngay khi phát hiện.
Tuy nhiên, đợt bùng phát mới nhất bắt nguồn từ biến chủng Omicron có khả năng lây truyền cao.
Và sự gia tăng đột biến ca không triệu chứng.
đang thách thức chiến lược đó.
Và khiến nền kinh tế Trung Quốc bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Khoảng 17,5 triệu cư dân thành phố Thâm Quyến bị phong tỏa trong vòng ít nhất một tuần.
Đe dọa gây gián đoạn và đình trệ sản xuất ở trung tâm công nghệ quan trọng này.
Thâm Quyến, thành phố lớn nhất ở trung tâm sản xuất tỉnh Quảng Đông với biệt danh.
Thung lũng Silicon ở Trung Quốc.
Đã yêu cầu tất cả doanh nghiệp không liên quan đến các dịch vụ công thiết yếu.
Đình chỉ hoạt động hoặc để nhân viên làm việc tại nhà trong một tuần kể từ ngày 14 tháng 3.
Các nhà kinh tế tại tập đoàn Ngân hàng Úc và New Zealand ANZ nhận định.
Các đợt phong tỏa trên diện rộng có thể ảnh hưởng đến 50% tổng sản phẩm quốc nội GDP của nền kinh tế số 2 thế giới.
Ông Raymond Young, nhà kinh tế trưởng về Trung Quốc tại NNZ, nhận định.
Nhiều thành phố lớn khác có thể nối gót Thâm Quyến.
Các chuyên gia của Bloomberg cho hay.
Tính đến ngày 9 tháng 3, 14 tỉnh có nguy cơ lây nhiễm cao hoặc trung bình, chiếm đến 54,4% GDP toàn Trung Quốc.
Trong khi đó, công ty tài chính Nomura Holdings Nhật Bản hạ triển vọng tăng trưởng GDP Trung Quốc trong năm xuống mức 4,7.
Thấp hơn nhiều so với dự báo trước đó là 5,2.
Theo Reuters, nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh Trung Quốc cho rằng.
Việc tiếp tục thực hiện các biện pháp như đeo khẩu trang, giãn cách xã hội và phong tỏa sẽ giúp duy trì số ca nhiễm ở mức kiểm soát được.
Cơ quan này cảnh báo các ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Quảng Đông có thể tăng lên hơn 75.
Nếu dỡ bỏ phong tỏa và nới lỏng đi lại.
Trên thế giới, nhiều nước từ lâu đã từ bỏ theo đuổi Zero COVID-19 để khôi phục nền kinh tế, trong đó có Việt Nam.
Vậy với chiến lược không Covid mà Trung Quốc đang áp dụng làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế.
Thì liệu trong tương lai Trung Quốc có từ bỏ và chấp nhận sống chung với dịch hay không?
Hay chính phủ nước này sẽ thành công với chiến lược Zero Covid.
Chúng ta cùng chờ đợi câu trả lời trong tương lai.
Bản tin sẽ là những tin tức COVID-19 tại Việt Nam.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày F0 bùng nổ và đạt đỉnh 32.650 ca một ngày vào ngày 8 tháng 3.
Số ca mắc mới của Hà Nội đã có xu hướng giảm.
Đáng chú ý, từ ngày 13 tháng 3 đến nay, thủ đô chỉ ghi nhận dưới 30.000 F0 mỗi ngày.
Hà Nội liệu đã qua đỉnh dịch và bắt đầu hạ nhiệt dần là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm ở thời điểm hiện tại.
Một lãnh đạo ngành y tế Hà Nội cho hay.
Tình hình dịch tại thủ đô đã hạ nhiệt trong khoảng 10 ngày vừa qua.
Vị lãnh đạo này cho hay.
Chúng tôi dự đoán có thể vào cuối tháng 3.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội sẽ hạ nhiệt về mức như trước Tết Nguyên đán.
Trước câu hỏi việc Omicron lây lan rộng và thay thế dần biến thể Delta.
Liệu có tạo ra một làn sóng dịch mới?
Vị này phân tích.
Trên thực tế, biến thể Omicron đã chiếm đa số tại Hà Nội một thời gian.
Việc số F tăng vọt và duy trì ở mức cao trong thời gian vừa qua cũng đã phản ánh việc này.
Trong báo cáo gần đây nhất, Hà Nội đã ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Trong cộng đồng, chiếm tỷ lệ 80.
93 trên 109 mẫu bệnh phẩm của các ca dương tính được giải trình tự gen ngẫu nhiên.
Trong đó chiếm ưu thế là biến thể phụ BA.2, 86 trên 93 mẫu.
Như vậy, bước đầu đã có những bằng chứng kết luận.
Chủng Omicron đã là chủng lưu hành chính tại Hà Nội.
Biến thể phụ BA.2 chủng Omicron chiếm ưu thế trong các ca F0 tại Hà Nội.
Với tốc độ lây lan nhanh, tuy nhiên bệnh nhân ở tầng 2, tầng 3 có chiều hướng giảm.
Nên những ngày qua, tỷ lệ F0 nhập viện chỉ chiếm 1 đến 1.
Theo số liệu từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cập nhật đến ngày 15 tháng 3.
Hà Nội có 492.124 bệnh nhân điều trị tại nhà.
hai trăm chín mươi chín bệnh nhân đang điều trị tại khu cách ly
3.823 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 2.656 f ở mức độ trung bình.

Trong số các ca nặng nguy kịch.
Có 614 ca phải thở oxymax gọng kính.
Ca phải thở oxy dòng cao HFNC.
Ca thở máy không xâm lấn.
ca phải thở máy xâm lấn.
Ca lọc máu.
Một ca can thiệp ECMO.
Ghi nhận thực tế tại các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín tại Hà Nội.
Mặc dù số bệnh nhân trong giai đoạn vừa qua gia tăng.
Tuy nhiên, tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng và tử vong so với thời kỳ trước đã giảm rõ rệt.
Thành phố Hà Nội đã chủ động kiểm soát được dịch bệnh ở ngưỡng an toàn.
Song, ngành y tế vẫn tiếp tục giải trình.
Tự gen để có các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình chung.
Để phát huy hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà.
Cũng đề nghị các quận, huyện, thị xã.
Tăng cường ứng dụng phần mềm trong quản lý f điều trị tại nhà.
Đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng mũi ba khi được phân bổ.
Tăng cường tuyên truyền hướng dẫn F điều trị tại nhà.
Chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường, y tế tại địa phương.
Tổ chức kiểm tra giám sát.
Việc bán thuốc Molnupiravir, tránh việc găm hàng, tăng giá.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, trong cuộc họp định kỳ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
và phục hồi kinh tế tp hcm chiều ngày 14 tháng 3 mới đây.
Đã có nhiều khía cạnh về COVID-19 được lãnh đạo thông tin.
Trong đó một vị cho rằng F1 có thể được đi làm và tuân thủ 5K.
Ông Nguyễn Hùng Tâm, Phó Giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm.
Hcdc cho biết, đa số F1 ở tp hcm có thể được đi làm ngay.
Và tuân thủ quy định 5K.
Cũng tại buổi họp báo, thông tin về việc F có được đi làm.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Ngành y tế thành phố đang nghiên cứu để áp dụng.
Bà Mai cũng cho biết đầu tuần trước, thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu.
Cố gắng vượt qua đỉnh dịch trong 2 tuần.
Trong báo cáo ngày 9 tháng 3, số ca mắc của thành phố.
Đang có xu hướng giảm liên tục đến ngày 14 tháng 3.
Hiện tp hcm ghi nhận thêm các trường hợp nhập viện.
Ở các tầng nhưng số lượng không tăng đột biến.
Số ca nặng, tử vong đang ở mức thấp.
Dù có tăng nhẹ, vẫn thấp hơn so với đỉnh dịch.
Hồi tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Việc kiểm soát dịch của các địa phương có hiệu quả.
Chương trình hành động đi đúng hướng.
Về vấn đề tp hcm đặt miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Bà Mai cho rằng với 500.000 ca nhiễm.
Tại thành phố hơn 10 triệu dân.
Và tốc độ bao phủ vaccine như hiện nay.
Tp hcm vẫn cố gắng đạt miễn dịch cộng đồng.
Nhưng để nói có hay không có, đạt hay chưa đạt miễn dịch cộng đồng.
Thì để cơ quan dịch tễ khẳng định.
Bà Mai cũng cho biết hiện trẻ mắc covid mười chín đang tăng.
Do học sinh đi học trực tiếp trở lại.
Cụ thể, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 2, thành.
Hồ Chí Minh có 449 học sinh mắc covid mười chín.
Từ ngày 14 đến ngày 21 tháng 2 có 6.799 trường hợp.
Từ ngày 22 đến ngày 28 tháng 2 có 18.522 trường hợp.
Tuần gần nhất, từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 3.
Thành phố có 34.202 trường hợp học sinh mắc bệnh.
Trong đó, số học sinh tiểu học mắc covid mười chín.
Cao hơn các nhóm học sinh khác.
Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đã có phương án phối hợp với các trường học.
Để xử lý theo các kịch bản tương ứng.
Theo bà Mai, số trẻ mắc covid mười chín.
Diễn tiến nặng thời gian qua không nhiều.
Nhưng các bệnh viện đã sẵn sàng.
Tăng số giường thu dung điều trị trẻ mắc bệnh.
Đồng thời cũng khuyến cáo.
Hiện trẻ dưới 12 tuổi chưa tiêm vaccine.
Nên nhiệm vụ của người lớn.
Là thực hiện đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Để bảo vệ nhóm này.
Với số ca mắc tại thành phố đang tăng.
Thành phố Hồ Chí Minh đặc biệt chú trọng.
Triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch.
Nhất là điều trị COVID-19 trẻ em.
Cha mẹ cũng đặc biệt lưu ý.
Để tránh cho trẻ tiếp xúc với nguồn bệnh.
Luôn nhắc và giáo dục trẻ bảo vệ bản thân.
Bangkok thực hiện nghiêm.
Những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Số ca mắc covid mười chín.
Tại Việt Nam nhất.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam.
Nhất là ở hai thành phố lớn như Hà Nội.
Đa số nhiễm biến chủng Omicron.
Vậy khi nhiễm biến thể này,
Khi nào đủ an toàn để chấm dứt cách ly.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa.
Dịch bệnh CDC Mỹ.
Người nhiễm covid 19 có thể chấm dứt cách ly.
Sau 5 ngày.
Kể từ khi có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hoặc khi bắt đầu có các triệu chứng.
Miễn là có dấu hiệu đang giảm.
Sau đó bạn tiếp tục đeo khẩu trang thêm 5 ngày nữa.
Khi tiếp xúc với người khác.
Tuy nhiên, hướng dẫn này chủ yếu.
Dựa trên dữ liệu từ các biến thể.
Trước khi có Omicron.
Trong khi đó, một số bằng chứng khoa học ghi nhận.
Một nửa số người nhiễm biến thể Omicron.
Khả năng lây nhiễm vào ngày thứ năm.
Và một số vẫn truyền nhiễm vào những ngày sau đó.
Về yếu tố thời gian.
Ít nhất ba nghiên cứu phát hiện những người nhiễm Omicron.
Còn mức độ virus đủ cao.
Để có thể lây nhiễm 5 ngày sau khi xuất hiện triệu chứng.
Các nhà khoa học xem xét dữ liệu.
Từ chương trình xét nghiệm mở rộng.
Của Hiệp hội bóng rổ quốc gia Mỹ.
Khoảng 50% số người nhiễm Omicron.
Cho kết quả dương tính PCR vào ngày thứ năm.
Có sự khác biệt.
Về thời gian đạt mức tải lượng virus cao nhất.
Giữa nhóm nhiễm Omicron và Delta.
Theo một nghiên cứu nhỏ khác.
Từ Nhật Bản, mức độ virus cao nhất.
Vào ngày thứ ba đến ngày thứ sáu.
Sau đó giảm dần sau 10 ngày.
Không mẫu nào phát hiện virus lây nhiễm.
Qua xét nghiệm PCR.
Nghiên cứu thứ ba trên 260 nhân viên y tế.
Đã được tiêm chủng ở Chicago, Mỹ.
43% kết quả dương tính khi test nhanh.
Từ 5 đến 10 ngày sau khi nhiễm Omicron.
Mặc dù họ đã cảm thấy đủ khỏe để trở lại làm việc.
Tiến sĩ Emily London.
Thuộc Đại học Y khoa Chicago.
Thông tin tỷ lệ virus.
Cao hơn vào ngày thứ sáu và bảy.
Thấp hơn vào ngày thứ 9 và thứ 10.
Với các phân tích trên.
Tám ngày cách ly an toàn hơn rất nhiều so với 6 ngày.
Tới ngày thứ 10 bạn có thể yên tâm.
Nhiều khảo sát cho thấy.
Rất ít khả năng lây nhiễm covid mười chín.
Sau 10 ngày dù nhiễm biến thể gì.
Thứ hai là dựa vào xét nghiệm.
Xét nghiệm pcr rất chính xác.
Khi bạn bắt đầu nhiễm bệnh.
Để có thể phát hiện và khuếch đại.
Thậm chí cả dấu vết của virus SARS-CoV-2.
Nhưng pcr không phải là lựa chọn hợp lý.
Để xác định bạn không còn khả năng lây nhiễm nữa.
Một số người tiếp tục có kết quả.
Pcr dương tính trong vài tuần.
Thậm chí vài tháng sau khi mắc covid mười chín.
Mặc dù họ không còn khả năng lây nhiễm nữa.
Tốt hơn hết.
Bạn nên sử dụng xét nghiệm nhanh.
Vì mẫu sẽ dương tính khi tải lượng virus cao.
Tương ứng với các mức độ.
Mà mọi người có khả năng bị lây nhiễm.
Vì vậy nếu bạn âm tính khi test nhanh.
Và không có bất kỳ triệu chứng nào.
Có thể bạn đã khỏi bệnh.
Nghiên cứu chỉ ra.
Vạch càng đậm và xuất hiện nhanh.
Thì càng có nhiều virus trong mũi của bạn.
Vì vậy, nếu bạn đã qua ngày thứ 10.
Thấy khỏe hơn, không bị suy giảm miễn dịch.
Vạch không quá đậm, bạn có thể an toàn để hòa nhập cộng đồng.
Bằng hai yếu tố trên có thể kết luận.
Thời gian an toàn để chấm dứt cách ly.
Sẽ giao động từ khoảng 8 đến 10 ngày.
Khi nồng độ virus trong cơ thể của chúng ta đã giảm.
Và không còn khả năng lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Tuy nhiên, người bị suy giảm miễn dịch.
Nên đợi 20 ngày để ngưng cách ly.
Nghiên cứu trước khi có Omicron đã chỉ ra.
Những bệnh nhân này có xu hướng thải virus lâu hơn.
Tại Hà Nội đã có bệnh viện đầu tiên.
Mở phòng khám cho F0 là Bệnh viện Thanh Nhàn.
Tại đây tiếp nhận bệnh nhân có triệu chứng điều trị.
Tại nhà nhưng chưa tiếp cận được y tế địa phương.
Hoặc có bệnh nền cấp tính.
Anh Đỗ Trường Giang.
Trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Có mẹ mắc covid mười chín lâu ngày chưa khỏi.
Ngay khi biết tin bệnh viện Thanh Nhàn.
Có mở phòng khám cho f có nhu cầu.
Anh đã đưa mẹ đi khám và được bệnh viện tiếp nhận điều trị.
Anh Giang chia sẻ, mẹ tôi bị mắc covid mười chín.
Điều trị tại nhà cũng thực hiện cách ly trong phòng.
Nhưng đến nay là ngày thứ 9.
Nhưng tài lượng virus của mẹ tôi vẫn còn.
Mẹ tôi đã ngoài 60 tuổi rồi.
Chẳng may mà gặp trường hợp xấu.
Thì đã có bác sĩ ở đây điều trị luôn.
Nên tôi rất yên tâm.
Còn trường hợp chị Nguyễn Thị Oanh.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
đã mắc covid mười chín và khỏi bệnh cách đây một tháng.
Tuy nhiên, khi con nhỏ bị sốt cao.
Chị không khỏi lo lắng.
Khi nghi ngờ con nhiễm covid mười chín.
Mặc dù đã test nhanh cho con và có kết quả âm tính.
Nhưng việc bé sốt cao tới 40 độ.
Và không dứt.
Khiến chị quyết định đưa con đi khám.
Chị Oanh cho hay, bé sốt lâu quá.
Nên tôi lo là kết quả test nhanh không chuẩn.
Không đúng quy trình.
Nên cho cháu vào đây khám và làm xét nghiệm.
Đây chỉ là hai trong số hàng trăm trường hợp.
Mà bệnh viện Thanh Nhàn đang tiếp nhận.
Và tư vấn mỗi ngày.
Để phục vụ đối tượng bệnh nhân.
Là F và người nghi nhiễm.
Bệnh viện đã xây dựng quy trình khép kín.
Từ sàng lọc đến làm xét nghiệm liên quan.
Và thanh toán viện phí tại một khu vực riêng.
Được cách ly, tránh làm ảnh hưởng đến hoạt động.
Khám chữa bệnh thông thường.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thu Hường.
Trưởng đơn nguyên phòng chống dịch covid mười chín.
Bệnh viện Thanh Nhàn cho biết.
F đang điều trị tại nhà.
Mà chưa tiếp cận được y tế.
Có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Thì có thể đến với chúng tôi.
Hoặc bệnh nhân f ở nhà.
Triệu chứng covid mười chín không nặng.
Nhưng cần phải khám các bệnh lý nền.
hoặc bệnh lý cấp tính.
Diễn biến bất thường cũng có thể đến khám.
Bác sĩ Hường cho biết thêm.
Chúng tôi hiện có 4 phòng khám nội ngoại sản nhi.
Có thể tiếp nhận tất cả bệnh nhân f.
Ở khu vực Hà Nội.
Hoặc nơi khác chuyển đến.
Khi đến khám bệnh.
Bệnh nhân sẽ được làm các xét nghiệm.
Để phân tầng phù hợp.
Nếu bệnh nhân nhẹ sẽ được tư vấn để về nhà theo dõi.
Trường hợp bệnh nhân có nguy cơ chuyển biến nặng.
Sẽ được bác sĩ chỉ định nhập viện để điều trị.
Đi vào hoạt động được 2 tuần nay.
Trung tuần phòng khám tiếp nhận.
70 đến 80 bệnh nhân một ngày.
Có thời điểm tiếp nhận trên 100 f một ngày.
Trong đó số bệnh nhân.
Được chỉ định nhập viện chiếm khoảng 30.
Theo khuyến cáo từ các bác sĩ.
F có nhu cầu tới bệnh viện khám.
Nên đi phương tiện cá nhân, đeo khẩu trang.
Và hạn chế tối đa tiếp xúc.
Molnupiravir là loại thuốc mới.
Nên có rất ít dữ liệu.

Vì vậy, để đảm bảo an toàn.
Người dân chỉ dùng thuốc khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định.
Sau đây là 5K cần lưu ý.
Khi sử dụng loại thuốc này.
Trong điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Molnupiravir không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp.
Molnupiravir không được sử dụng.
Để dự phòng sau.
Hoặc trước phơi nhiễm để phòng covid mười chín.
Không sử dụng Molnupiravir.
Cho phụ nữ có thai.
Phụ nữ cho con bú, trẻ em dưới 18 tuổi.
Do quan ngại nguy cơ gây độc.
Của thuốc trên thai nhi.
Và sự phát triển xương sụn ở trẻ em.
Người đang ở giai đoạn cấp tính.
Của các bệnh như viêm gan B.
Hoặc C, sơ gan, ung thư gan.
Viêm tụy cấp trong vòng 3 tháng trước đó.
Hoặc tiền sử viêm tụy mạn.
Tổn thương thận cấp.
Hoặc suy thận nặng.
Hoặc phải chạy thận nhân tạo.
Cũng không được uống Molnupiravir. 4.
Người dân không nên lo lắng.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Chỉ sử dụng các thuốc.
Đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Để đảm bảo chất lượng, hiệu quả điều trị.
Và sức khỏe của chính mình.
Việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định.
Không chỉ ảnh hưởng tới tiến trình điều trị covid mười chín.
Mà tiềm ẩn nguy cơ trực tiếp cho sức khỏe.
Đến từ các phản ứng có hại của thuốc.
Ngoài ra, phụ nữ nên sử dụng.
Biện pháp tránh thai phù hợp.
Và có hiệu quả trong quá trình điều trị.
Và trong vòng 4 ngày sau khi sử dụng.
Liều Molnupiravir cuối cùng.
Đối với phụ nữ cho con bú, không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong vòng 4 ngày sau khi sử dụng.
Liều Molnupiravir cuối cùng.
Nam giới trong độ tuổi sinh sản.
Cần sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp.
và hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và ít nhất 3 tháng sau liều Molnupiravir cuối cùng.
Người đang trong giai đoạn cấp.
Mắc viêm gan B hoặc C.
Sơ gan, ung thư gan, viêm tụy cấp.
Trong vòng 3 tháng trước đó.
Hoặc tiền sử viêm tụy mạn.
Tổn thương thận cấp hoặc suy thận nặng.
Hoặc phải chạy thận nhân tạo.
Và nhắc lại một lần nữa, để đảm bảo an toàn.
Hiệu quả, quý vị và các bạn chỉ sử dụng.
Thuốc Molnupiravir điều trị COVID-19.
Khi có đơn của bác sĩ.
Theo đúng chỉ định.
Theo quy định mới của Bộ Y tế.
F có thể ra khỏi nơi cách ly.
Nhưng phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách.
Vậy trong trường hợp vô tình làm lây lan dịch bệnh,
Thì F có bị xử lý.
Câu trả lời sẽ được chuyên gia của chúng tôi.
Giải đáp ngay sau đây.
Nêu quan điểm về quyết định nêu trên.
Luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho rằng.
Chủ trương này của Bộ Y tế.
Trong bối cảnh hiện tại là phù hợp và cần thiết.
Tuy nhiên, luật sư Tiền lưu ý thêm.
Việc cho phép f.
Được ra khỏi nơi cách ly.
Không đồng nghĩa với việc lơi lỏng.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch.
Bởi lẽ, dù phần đông người dân.
Đã được tiêm vaccine.
Nhưng vẫn có tỷ lệ người bệnh trở nặng và tử vong.
Do đó, các chế tài.
Đối với các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Vẫn được thực hiện nghiêm ngặt.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, về xử phạt vi phạm hành chính.
Nếu người bệnh không tuân thủ các quy định.
Về phòng chống dịch như đeo khẩu trang.
Đảm bảo khoảng cách, rồi vô tình làm lây lan dịch bệnh.
Thì sẽ bị xử phạt hành chính.
Với mức phạt từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Theo khoản 2 điều 14.
nghị định số một trăm mười bảy hai nghìn hai mươi
Hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tùy theo hậu quả gây ra.
Cá biệt, các trường hợp F ra ngoài.
Rồi cố ý không đảm bảo.
Các quy định phòng chống dịch.
Làm lây lan dịch bệnh cho người khác.
thì có thể chịu mức phạt từ 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Theo điểm c khoảng 3 điều 7.
nghị định số một trăm mười bảy hai nghìn hai mươi
Nếu chưa tới mức phải truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trong trường hợp người bệnh.
Đã vi phạm quy định phòng chống dịch.
Mà còn cố tình làm lây lan dịch bệnh.
Cho người khác thì có thể.
Bị xử lý theo điểm c khoảng một.
Điều 240 Bộ luật Hình sự.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Với mức phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5.
Ngoài ra, người phạm tội.
Còn có thể bị phạt tiền đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm.
Với quan điểm nêu trên.
Luật sư Trần Xuân Tiền khuyến cáo.
Nếu không may mắc covid mười chín.
Và cần phải ra khỏi nơi cách ly.
Để phục vụ cho nhu cầu.
Về thực phẩm, thuốc men sinh hoạt.
Thì người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định 5K về phòng chống dịch nói chung.
Và quy định hướng dẫn quản lý tại nhà.
Đối với người mắc covid mười chín.
Ban hành kèm theo quyết định số 604.
QĐ bit ngày 14 tháng 3.
Theo đó, tại điểm A.
Mục 5.4 của hướng dẫn quy định rõ.
người mắc covid mười chín
Cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi phải ra khỏi nơi cách ly.
Phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Quy định mới.
Có thể hướng tới việc tạo điều kiện.
Thuận lợi cho cộng đồng xã hội.
Quay trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, việc nâng cao ý thức chấp hành tốt.
Các quy định về phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình và cho cộng đồng.
Mới chính là biện pháp đơn giản.
Mà hữu hiệu nhất cho mỗi người.
Có thể thực hiện trong thời điểm hiện nay.
Thưa quý vị, trước thực trạng.
Các ca COVID-19 vẫn đang tăng cao như hiện nay.
Hy vọng mỗi chúng ta đều biết.
Tự bảo vệ sức khỏe bản thân.
Bằng việc tuân thủ nghiêm ngặt các quy định phòng chống dịch.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật.
Đến quý vị và các bạn.
những tin tức covid mười chín nóng hồi nhất

Cảm ơn các.